Tại trụ sở Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội đàm với Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Tập Cận Bình và đoàn đại biểu cấp cao Trung Quốc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Và đoàn đại biểu cấp cao Trung Quốc thăm cấp nhà nước Việt Nam.
Chúc mừng đồng chí vừa được Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc bầu lại làm Tổng Bí thư.
Chúc mừng thành công của đại hội và những thành tiệu của nhân dân Trung Quốc.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản do đồng chí Tập Cận Bình đứng đầu.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã dành cho đồng chí và đoàn sự đón tiếp chu đáo trọng thị.
Đồng chí chúc mừng Việt Nam đã tổ chức thành công diễn đàn cấp cao APEC.
Với những ấn tượng vô cùng tốt đẹp.
Trong bầu không khí chân thành, thẳng thắn, các nhà lãnh đạo hai nước đã trao đổi.
Về tình hình mỗi đảng, mỗi nước, mối quan hệ giữa hai đảng, hai nước.
Và những vấn đề cùng quan tâm.
Tại hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Khẳng định sự coi trọng mối quan hệ giữa hai nước, sẵn sàng cùng nhau nỗ lực.
Tăng cường quan hệ hợp tác hữu nghị, đưa quan hệ hợp tác đối tác chiến lược toàn diện.
Việt Nam Trung Quốc phát triển lành mạnh, ổn định.
Các nhà lãnh đạo đã đi sâu trao đổi về các định hướng lớn nhằm tăng cường tin cậy.
Củng cố hữu nghị, đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả hợp tác thực chất trên các lĩnh vực.
Duy trì hòa bình ổn định trên biển, đưa quan hệ Việt Nam Trung Quốc tiếp tục phát triển.
Lành mạnh, bền vững trong thời gian tới.
Hai bên nhất trí tiếp tục duy trì trao đổi, tiếp xúc cấp cao, thường xuyên giữa lãnh đạo.
Hai đảng, hai nước nhằm kịp thời trao đổi, giải quyết các vấn đề nảy sinh trong quan hệ.
Song phương, định hướng chiến lược, chỉ đạo thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác.
Duy trì cục diện hữu nghị và đà phát triển ổn định.
Lãnh đạo hai nước nhấn mạnh tầm quan trọng quan hệ hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Là nguồn sức mạnh và là nền tảng xã hội cho quan hệ Việt Trung phát triển tốt đẹp.
Bền vững lâu dài, nhất trí tăng cường hơn nữa các hoạt động giao lưu nhân dân.
Nhất là giữa thế hệ trẻ và giữa các địa phương hai nước.
Về vấn đề trên biển, lãnh đạo hai nước cũng cho rằng đây là vấn đề tồn tại.
Chủ yếu trong quan hệ Việt Trung, vì thế hai nước cần kiên trì giải quyết tranh chấp.
Biển Đông bằng các biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Cũng trong chiều nay, lãnh đạo hai nước đã chứng kiến lễ ký nhiều văn bản quan trọng.
Nhằm tăng cường thúc đẩy quan hệ Việt Nam Trung Quốc, hiện thực hóa những cam kết giữa lãnh đạo hai nước.